Cồng chiêng luôn được coi là tài sản quý giá, không chỉ về vật chất mà còn cả về mặt tinh thần của đồng bào dân tộc Đắk Lắk nói riêng và toàn Tây Nguyên nói chung.
Nằm trong chuỗi sự kiện của lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019, các nghệ nhân đã trình diễn đúc chiêng phục vụ nhu cầu tìm hiểu, khám phá của du khách tại lễ hội cà phê năm nay.
Qua đó góp phần bảo tồn di sản văn hóa thế giới đã được UNESCO công nhận vào năm.
Nghệ nhân Dương Ngọc Tiễn đến từ tỉnh Quảng Nam là một trong số ít nghệ nhân đúc chiêng còn lại của làng Phước Kiều.
Tại lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột năm nay, ông và các nghệ nhân sẽ đúc và hoàn thiện bộ chiêng đồng cờ ná của dân tộc Ê đê.
Đây là dịp để các du khách thưởng lãm cách thức làm ra những bộ chiêng, góp phần phong phú thêm các hoạt động của lễ hội cà phê năm nay.
Bên cạnh đó, đây cũng là cơ hội để các nghệ nhân bản địa trau dồi học hỏi kinh nghiệm đúc chiêng, thẩm âm.
Và chỉnh sửa các loại nhạc cụ cồng chiêng vốn đã mai một từ lâu.
Có những lúc tôi mang chiêng lên trên một cái huyện nọ, mời đủ 13 người đánh cồng chiêng để nghiệm thu.
Nhưng không có ai biết đánh, có hai người biết đánh. Đó là một cái nỗi đau.
Như vậy hiện tại bây giờ nhà nước chúng ta là đang phục hồi, nhà nước cũng đang cấp kinh phí cho các địa phương để trang bị cồng chiêng.
và tôi cũng có khuyến khích các nhà nước các nhà nước cũng đang cấp kinh phí cho các địa phương để trang bị cồng chiêng
tôi cũng có khuyến khích các nhà nước các nhà nước cũng đang cấp kinh phí cho các địa phương để trang bị cồng chiêng
Hiện nay trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk nói riêng chưa có một cái nghệ nhân nào biết đúc chiêng và cơ sở đúc chiêng.
Do vậy hôm nay nhân cái dịp lễ hội này chúng tôi tổ chức cái hoạt động này hưởng ứng.
Nhằm mời các nghệ nhân từ làng Quốc Kiều, tỉnh Quảng Nam đến trình diễn cho bà con nhân dân du khách được xem. Mục đích.
Biết được cái quy trình sản xuất chiêng. Qua đó chúng ta giới thiệu quảng bá để bảo tồn cái làng nghề truyền thống. Thứ hai là bảo tồn một cái di sản văn hóa có giá trị rất lớn của nhân loại. Bộ chiêng được đúc lần này bao gồm 6 chiếc với các công đoạn tạo khuôn, rót đồng, làm nguội, đánh bóng, chỉnh âm.
Và cuối cùng sẽ được trình diễn nhạc cụ làm ra bởi các nghệ nhân diễn tấu cồng chiêng người dân tộc thiểu số tại chỗ.
Thực hiện sau khi bộ cồng chiêng được hoàn thiện.